Tuy nhiên, việc giải phóng mặt bằng đang có dấu hiệu bị trục lợi từ các hộ dân.
Gây ảnh hưởng đến tiến độ thi công của dự án.
Trong đó tuyến đường chạy qua huyện Hoành Bồ có chiều dài hơn 28 km.
Đến ngày 23 tháng 3, Hoành Bồ đã bàn giao mặt bằng được gần 16 km cho nhà thầu thi công.
Tuy nhiên, ở xã Hòa Bình mới bàn giao được 120 m trong tổng số chiều dài 4,3 km.
Nguyên nhân là do 80 hộ dân ở xã Hòa Bình chưa chịu bàn giao mặt bằng.
Vì lý do chưa được bồi thường cho số hoa ly đã trồng.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện, mặc dù từ trước xã Hòa Bình không hề trồng hoa ly.
Nhưng từ trước Tết Nguyên đán đến nay đã có gần 10 hectare hoa ly được trồng mới.
Chủ yếu là trên chỉ giới hành lang.

Hiện nay, nhiều diện tích trồng hoa ly đã đến mùa thu hoạch.
Nhưng nhiều người dân ở xã vẫn không quan tâm đến việc thu hoạch.
Mà tìm cách ngăn cản, không bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư.
Theo báo cáo của Đảng ủy xã Hòa Bình, có tới 3 cán bộ công chức xã và 9 đảng viên.
Cán bộ thôn tham gia trồng hoa ly.
Nhưng sau khi được giải thích, tuyên truyền, vận động.
Số cán bộ này đã tự giác khắc phục hậu quả và bàn giao mặt bằng cho chính quyền.
Ban thường vụ cũng như là thường trực huyện ủy chúng tôi là rất là cương quyết.
Chỉ đạo thành lập 4 cái tổ công tác để xuống tuyên truyền vận động.
Nhân dân tự tháo dỡ các công trình xây dựng trái phép.
Và trồng hoa ly trái phép trên cái diện tích mặt bằng đã được cấm tuyến, phát tuyến.
Nếu như mà liên quan ảnh hưởng đến cái tiến độ mà cán bộ đảng viên gây ra.
Đặc biệt là cán bộ đảng viên là cán bộ công chức của xã.
Thì chúng tôi cương quyết xử lý.
Và cũng phải trên cơ sở đó để làm gương cho các cái trường học khác.
Trước vụ việc 80 hộ dân ở xã Hòa Bình chưa bàn giao mặt bằng.
Dự án đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu Công an tỉnh chỉ đạo Công an huyện Hoành Bồ.
Xem xét, xác minh, tổng hợp các yếu tố có biểu hiện vi phạm trục lợi.
Khi đền bù giải phóng mặt bằng để khởi tố vụ án, điều tra, xử lý nghiêm theo pháp luật.
Hiện tại thì cơ quan cảnh sát điều tra công an Hoành Bồ thì đang tập trung.
Để xác minh làm rõ cái số đối tượng mà là cái địa phương khác, người ở địa phương khác.
Đến có cái hành vi là thuê đất để trồng cây mà trồng hoa ly và xây dựng trái phép.
Với cái mục đích là trục lợi.
Chúng tôi sẽ làm rõ và đã có danh sách làm rõ và để xử lý nghiêm theo đúng quy định pháp luật.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh thì.
Thời hạn mà huyện Hoành Bồ phải hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng.
Và bàn giao cho nhà đầu tư là ngày 31 tháng 3.
Lãnh đạo huyện Hoành Bồ cho biết sẽ cương quyết xử lý nghiêm.
Các trường hợp cố tình vi phạm ảnh hưởng đến tiến độ thi công của dự án.